Chóng truy bắt được các đối tượng trên.
nên mỗi tối đều tụ tập nhau lại
sử dụng mô tô đi với vận tốc lớn trên đường
đội ngũ bảo hiểm bốc đầu xe thử cảm giác mạnh
Gây ra thì đã được kiềm chế nhưng tính chất ngày càng trở nên phức tạp.
Nhiều vụ án xảy ra, các đối tượng còn rất trẻ nhưng vì sự không quan tâm của gia đình hay việc gia đình.
Không hoàn chỉnh dẫn đến việc hoàn.
Nhân cách của các em không theo chuẩn.

đi vận tốc đấy em có cảm giác
Linh đi lang thang mấy hôm thì em có nghĩ ra đi cướp để lấy tiền, thì bọn em đi bộ sang bà ngoại mượn dao. Mượn dao xong thì bọn em ngồi ở công viên ngồi chờ tầm 8 rưỡi. 8 rưỡi bọn em đi lên khu.
lúc đấy không biết là mình là người vi phạm pháp luật
Đây là lời khai của đối tượng Lý Thành Long tại cơ quan công an khi đối.
gia đình có tốt thì xã hội mới tốt
mỗi một gia đình chúng ta cần quan tâm đến xã hội

Không có sự quản lý của gia đình nên mỗi tối đều tụ tập nhau lại.
Sử dụng mô tô đi với vận tốc lớn trên đường, không đội mũ bảo hiểm, bốc đầu xe, thử cảm giác mạnh. Khi.
Cơ quan công an tạm giữ, những đối tượng mới thấy việc làm của mình.
Là sai trái. Em sinh năm 2004, hiện tại thì em chưa có bằng.
để các em có thể có những định hướng tốt
Lúc ấy không nghĩ là mình là người vi phạm pháp luật. Gia đình.
Gia đình là cái nôi để các em hình thành nhân cách.
Do đó cha mẹ phải thường xuyên quan tâm.
Đến tâm sinh lý lứa tuổi các em.
Để biết được những thay đổi.
Mà định hướng trong cách giáo dục con trẻ phù hợp.
Để phòng ngừa tội phạm trong tuổi vị thành niên.
Ngoài công tác phòng ngừa.
Của các cơ quan chức năng.
Thì vai trò của gia đình rất quan trọng.
Trong việc giáo dục định hướng.
Để các em ý thức được hành vi của mình.
Thưa quý vị.
Sáng qua 26 tháng 6.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Mời Đỗ Thanh Đời.
Trú tại xã Vĩnh Chánh, huyện Thoại Sơn.
Và Lưu Thị Thu Trang.
Trú tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Về trụ sở để làm rõ thông tin sai sự thật.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trước đó, ngày 25 tháng 6.
Trên mạng xã hội Zalo.
Lan truyền một đoạn ghi âm dài 52 giây.
Với nội dung sai sự thật.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin trên.
Lực lượng công an nhanh chóng xác minh.
Xác định Đỗ Thanh Đời là người trực tiếp.
Thu đoạn ghi âm bằng điện thoại cá nhân.
Gửi lên nhóm Gia lô 13 thành viên.
Lúc này Lưu Thị Thu Trang.
Trong nhóm Zalo với đời.
Đã lấy đoạn ghi âm này.
Gửi cho một nhóm gia lô khác.
Gồm 6 thành viên và một người bên ngoài.
Từ đây đoạn ghi âm được lan truyền ra bên ngoài rất nhanh.
Và được bình luận chia sẻ theo cấp số nhân.
Tại cơ quan công an, Đời và Trang.
Đều thừa nhận thông tin mình ghi âm.
Và phát tán là sai sự thật.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang phối hợp.
Với các đơn vị địa phương có liên quan.
Tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Vào khoảng 6 giờ ngày hôm qua 26 tháng 6.
Tại núi Gươm thuộc phường Nghi Tân.
Thị xã Cửa Lò, Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng.
Đám cháy ngay sát khu vực người dân sinh sống.
Làm thiệt hại khoảng hơn
Mét vuông rừng tại đây.
Ngay khi nhận được tin báo.
Của người dân, công an thị xã Cửa Lò.
Cùng cán bộ người dân phường Nghi Tân.
Đã ra sức dập tắt đám cháy.
Vì thời tiết hanh khô và gió phơn Tây Nam.
Hoạt động mạnh và địa hình đồi núi phức tạp.
Nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Sau gần 2 tiếng đồng hồ.
Với sự nỗ lực của các lực lượng.
Thì đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Sau khi đám cháy được dập tắt.
Công an thị xã Cửa Lò đã khám nghiệm hiện trường.
Và đã xác định đối tượng gây ra vụ cháy.
Là Hoàng Hồng Lĩnh.
Trú tại khối 5 phường Nghi Tân, thị xã Cửa Lò.
Do thiếu ý thức, trong lúc đi thể dục về.
Người đàn ông này hút thuốc lá.
Và ném tàn thuốc lá vào khu vực rừng.
Nên đã dẫn tới vụ cháy nêu trên.
Thưa quý vị, hiện nay Đà Nẵng.
Đang bước vào cao điểm nắng nóng.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trực chốt cách ly tăng cường công tác.
phòng chống dịch covid mười chín
Thì công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng được lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Quan tâm, chú ý trong thời gian qua.
Nhờ làm tốt việc tuyên truyền an toàn cháy nổ.
Tổ chức tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Nên đến nay thì Đà Nẵng chưa ghi nhận.
Vụ cháy lớn nào gây thiệt hại.
Về người và tài sản.
Thanh Khê là địa bàn.
Có nhiều khu dân cư, nhà dân.
Nằm trong kiệt hẻm nhỏ.
Thời điểm nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện.
Của người dân tăng cao.
Nếu như xảy ra cháy.
Tại các khu dân cư này.
Lực lượng chữa cháy sẽ khó lòng tiếp cận ứng cứu.
Ý thức được điều này.
Công an quận Thanh Khê thường xuyên đẩy mạnh.
Thực tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Qua đó giúp nhân dân nâng cao ý thức.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhất là vào mùa nắng nóng cao điểm.
Cái tình hình mà cháy nổ.
Nhất là các khu dân cư.
Kiệt hẻm nhỏ.
Là rất là nguy hiểm.
Do đó cái công tác mà tuyên truyền.
Vận động nhân dân nâng cao ý thức.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Là hết sức là lưu tâm.
Do đó hàng năm thì địa phương.
Tổ chức cái tuyên truyền trong nhân dân.
Nâng cao ý thức.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Để làm thế nào để đảm bảo.
Cái không hạn chế cái mức cái thiệt hại.
Về tính mạng cũng như tài sản.
Của bà con nhân dân.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận.
Và xử lý 168 thông tin báo cháy.
Các vụ cháy chủ yếu.
Xảy ra tại nhà dân.
Nguyên nhân phần lớn là do sự cố về hệ thống điện.
Chính vì vậy, bên cạnh công tác kiểm tra.
Lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Đồng thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Khuyến cáo đối với các cơ quan doanh nghiệp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở các cán bộ nhân viên.
chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy
Trong việc sản xuất cũng như là kinh doanh.
Đề nghị thì các hộ gia đình thì.
Đề cao cảnh giác.
Trong việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Và các thiết bị tiêu thụ điện.
Không để hàng hóa, vật liệu dễ cháy.
Gần nơi khu vực đun nấu.
Mỗi hộ gia đình cần trang bị đầy đủ các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như bình chữa cháy xách tay.
Để kịp thời xử lý.
Khi có cháy nổ mới phát sinh.
Thời gian qua trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy.
Trong đó có nhiều vụ gây thiệt hại rất lớn.
về tính mạng và tài sản.
Hiện đang bước vào mùa cao điểm nắng nóng kéo dài.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây cháy nổ.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Khi xảy ra cháy phải báo cháy nhanh nhất.
Cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
theo số máy một trăm mười bốn
Chuyển sang các tin tức quốc tế chúng tôi vừa cập nhật.
Hôm qua, 26 tháng 6.
Bộ Quốc phòng Afghanistan thông báo.
Đã bị tiêu diệt.
Và 25 người khác bị thương.
Trong các vụ đụng độ ở tỉnh Takhar, miền Bắc nước này.
Theo thông báo, đụng độ xảy ra.
Khi lực lượng quốc phòng và an ninh Afghanistan.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng tôi điểm qua những thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo.
Gia trong tuần qua.
Thưa quý vị, lực lượng công an có sức sống mới.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được nhân dân tin yêu.
Đây là khẳng định của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Khi phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác công an.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Lực lượng công an đã chủ động nắm chắc tình hình.
Bên trong bên ngoài.
Các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Chủ động kịp thời tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương chỉ đạo các ngành chức năng.
Giải quyết từ sớm.
Tại chỗ các vụ việc mâu thuẫn nội bộ.
Không để phức tạp lan rộng kéo dài.
Đồng thời huy động toàn lực lượng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Chủ động xây dựng các phương án bố trí lực lượng.
Thế trận đảm bảo an ninh an toàn.
Góp phần vào thành công rất tốt đẹp.
Hai sự kiện chính trị quan trọng nhất của đất nước.
Là đại hội Đảng và bầu cử đại biểu Quốc hội.
Không để xảy ra sơ suất bị động.
Bất ngờ trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chủ tịch nước nhìn nhận.
Lực lượng công an nhân dân đã triển khai quyết liệt.
Các biện pháp với chất lượng điều tra khám phá được nâng lên.
Qua đó kiềm chế được sự gia tăng của nhiều loại tội phạm.
Nhất là tội phạm về trật tự xã hội, tội phạm hình sự.
Chủ tịch nước đặc biệt biểu dương lực lượng công an nhân dân.
Đã phối hợp chặt chẽ với Ban Nội chính Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, các cơ quan tư pháp, thanh tra, kiểm toán.
Phát hiện điều tra, chuyển cơ quan chức năng truy tố.
Xét xử nhiều vụ án kinh tế tham nhũng nghiêm trọng.
Thu hồi cho nhà nước hàng nghìn tỷ đồng.
Tạo sức gian đe, cảnh tỉnh, góp phần củng cố được niềm tin.
Của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Thưa quý vị, trong bối cảnh hiện nay.
Việc cấp phép cho một loại vaccine phòng COVID-19 là điều cần thiết.
Tuy nhiên, tất cả dựa trên nguyên tắc đầy đủ các dữ liệu về mặt khoa học.
Phải chứng minh và đảm bảo ba yếu tố.
Đó là an toàn vệ sinh miễn dịch.
Và quan trọng nhất là hiệu quả.
Phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần qua.
Theo thông tin mới đây.
Công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen.
Là một trong bốn đơn vị sản xuất vaccine phòng covid mười chín của Việt Nam.
Đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng.
Về việc xin cấp phép khẩn cấp.
Nanocovax đã được Hội đồng Đạo đức.
Trong nghiên cứu y sinh quốc gia chấp thuận.
Và đánh giá tốt.
Cùng với đó, vaccine đang được triển khai thử nghiệm lâm sàng.
Giai đoạn ba.
Với trên quy mô 13.000 người.
Phó Cục trưởng Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế.
Nguyễn Ngô Quang cho rằng.
Bộ Y tế đã tạo mọi điều kiện tối đa.
Cho việc nghiên cứu sản xuất vaccine.
Theo ông Quang, quan điểm của Bộ Y tế.
Hoàn toàn ủng hộ cho sự nghiên cứu.
Phát triển vaccine trong nước.
Đây là chỉ đạo rất đúng của chính phủ.
Tuy nhiên, trước khi một loại vaccine.
Đưa ra tiêm rộng rãi cho người dân.
Về nguyên tắc, Bộ Y tế phải có.
Các dữ liệu về an toàn, hiệu quả.
Và hiệu lực bảo vệ.
Báo Lao động số ra trong tuần qua.
Có đăng tải bài viết với nhan đề.
Đề xuất gói 27.600 tỷ đồng.
Hỗ trợ đối tượng bị ảnh hưởng.
Bởi dịch COVID-19.
Điều kiện phù hợp thực tế để người lao động được thụ hưởng.
Nội dung bài viết đề cập đến.
Việc có 9,1 triệu người.
Bị ảnh hưởng bởi đợt dịch covid mười chín.
Trong đó 540.000 người.
Đã mất hoặc thiếu việc làm.

Sản xuất kinh doanh.
Bị ảnh hưởng trực tiếp.
Hợp tác xã liên doanh.
Bị ảnh hưởng.
Trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Đang tác động sâu rộng đến đời sống.
Và nhiều đối tượng xã hội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đề xuất gói hỗ trợ gần 27.600 tỷ đồng.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Nội dung của gói hỗ trợ rất tốt.
Nhưng đừng để chính sách.
Không triển khai được trên thực tế.
Trao đổi với phóng viên.
Báo Lao động, bà Nguyễn Thị Lan Hương.
Nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Lao động Xã hội.
Cho rằng lâu nay nhiều chính sách.
Gói hỗ trợ không đi vào đời sống.
Do đưa ra quá nhiều điều kiện.
Và đối tượng thụ hưởng không đáp ứng được.
Bà Hương cho rằng.
Chính sách tốt chỉ khi bỏ bớt điều kiện.
Phải làm nhanh, triển khai rộng.
Xác định được đối tượng nào cần hỗ trợ nhiều nhất.
Bà Hương đặc biệt lưu ý.
Thị trường lao động phải để ý.
Ở đầu đến chứ không phải đầu đi.
Ví dụ người lao động từ Thanh Hóa.
Vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Thì chính sách hỗ trợ phải ở tp hcm.
Bên cạnh đó cũng nên đưa thêm.
Phần mềm quản lý lao động.
Để sau này đánh giá tác động cho chính xác.
Một thông tin đáng chú ý, Bộ Thông.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Vừa ban hành bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Trong đó nhấn mạnh.
Các tổ chức cá nhân.
Không đăng tải thông tin xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm người khác.
Không sử dụng ngôn ngữ phản cảm.
Quảng cáo trái phép.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Các quy tắc ứng xử chung được đưa ra.
Như tôn trọng, tuân thủ pháp luật.
Quy tắc lành mạnh phù hợp với các giá trị.
Đạo đức, văn hóa, truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Quy tắc an toàn bảo mật thông tin.
Quy tắc trách nhiệm.
Cá nhân tổ chức khi tham gia mạng xã hội.
Không sử dụng những từ ngữ.
Gây thù hận, kích động bạo lực.
Phân biệt vùng miền, giới tính, tôn giáo.
Không đăng tải nội dung vi phạm pháp luật.
Các thông tin xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm, ảnh hưởng đến quyền.
Và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Không sử dụng ngôn ngữ phản cảm.
Vi phạm thuần phong mỹ tục.
Không tung tin giả sai sự thật.
Không quảng cáo kinh doanh dịch vụ trái phép.
Cơ quan nhà nước.
Được khuyến khích nên có phản hồi.
Những ý kiến trên mạng xã hội.
Liên quan tới chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn.
Của cơ quan tổ chức mình.
Đặc biệt, các nhà cung cấp dịch vụ mạng.
Phải tuân thủ nhiều nguyên tắc.
Trong đó có nguyên tắc ban hành.
Và công khai các biện pháp phát hiện, thông báo.
Và phối hợp với cơ quan chức năng.
Để xử lý, ngăn chặn, loại bỏ các nội dung thông tin.
Vi phạm bản quyền, vi phạm pháp luật.
Có biện pháp để đảm bảo sự an toàn.
và phát triển lành mạnh của trẻ em.
Trẻ vị thành niên trên mạng xã hội.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Vừa rồi quý vị và các bạn vừa cùng tôi điểm qua.
Những thông tin đáng chú ý.
Trong các số báo ra trong tuần qua.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với Sáng Phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Viu Anh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Trong tối ngày 26 tháng 6.
Ngành y tế tp hcm đã tiến hành phong tỏa.
Cách ly 17 tầng.
Thuộc tòa nhà Flemington.
Cao ốc Bảo Gia số 184 đường Lê Đại Hành.
Quận 11 vì phát hiện ca nghi mắc Covid-19.
Lực lượng chức năng phong tỏa tạm thời.
Để phun khử khuẩn và điều tra dịch tễ.
Địa điểm này là nơi cư trú của một ca nghi mắc covid mười chín.
Người dân sinh sống tại các tầng tòa nhà nêu trên.
Đã tạm thời được cách ly cho đến khi có thông báo mới.
Từ chính quyền địa phương.
Tòa nhà Flemington gồm 3 tháp A, B và C.
Cao 23 tầng.
Trong đó tháp A và tháp B là khu căn hộ cao cấp.
Gồm 300 căn chung cư.
Và khu trung tâm thương mại Parkson.
Riêng tháp C là khu cao ốc văn phòng.
Cũng trong tối ngày 26 tháng 6.
Ubnd huyện Hóc Môn cho biết.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
đã xuất hiện mười chín ca bệnh covid mười chín.
Và một số ca bệnh có liên quan đến các chợ khác.
Vì vậy chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Phải ngừng hoạt động để hoàn chỉnh các phương án.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản quyết định.
Kết thúc cách ly y tế đối với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Để bệnh viện này tiếp tục sứ mệnh trở thành đơn vị hồi sức.
Điều trị chuyên sâu bệnh nhân COVID-19.
Ở khu vực phía Nam.
Sở Y tế tp hcm.
Chỉ đạo Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Tp hcm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Và các đơn vị liên quan.
Thuộc sở thường xuyên kiểm tra giám sát y tế.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
và ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Tiếp tục phối hợp Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đảm bảo công tác an ninh trực tự.
Và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Sau khi bệnh viện kết thúc thời gian cách ly y tế.
Trước đó, ngày 11 tháng 6.
Một nhân viên phòng công nghệ thông tin.
Của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Dương tính với sars cov hai.
Qua điều tra truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Từ ngày 11 tháng 6 đến nay.
Phát hiện 104 ca dương tính.
Gồm 65 người là nhân viên.
Hai người là người nhà.
hai mươi bốn người tiếp xúc gần với người nhà
Một số trường hợp phát hiện qua tầm soát.
chiều mười hai tháng sáu
Sở Y tế tp hcm.
Quyết định tạm thời phong tỏa bệnh viện.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Sau cách ly, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Được giao nhiệm vụ.
Là đơn vị điều trị hồi sức chuyên sâu.
Cho bệnh nhân mắc Covid 19 tiến triển nặng.
Chuyển sang các thông tin về an ninh trật tự.
Sau 3 ngày truy tìm nghi phạm.
Trong vụ án mạng khiến một người chết, một người bị thương.
Tại công ty chế biến bột cá.
Thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Trong chiều ngày 26 tháng 6.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một người giống với nghi phạm.
Gây ra vụ việc.
Tuy nhiên người này đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Bước đầu nhận định.
Người này giống Thông Văn Cường, 55 tuổi.
Ngụ huyện Hàm Tân.
Là nghi phạm gây ra vụ án mạng.
Tại công ty chế biến bột cá.
Tại thị xã La Ghi.
Vị trí phát hiện thi thể là rừng tràm.
Cách công ty này khoảng 300 mét.
trước đó vào chiều ngày hai mươi ba tháng chín
Anh Liêm đang đứng trước sân.
Thì bị một người đàn ông cầm hung khí đâm tới tấp.
Sau khi quay lại giằng co và tước dao đối tượng.
Thì anh Liêm phát hiện người tấn công mình là Thông Văn Cường.
Thủ kho công ty.
Trong lúc hỗn loạn.
Ông Cường đã nhanh chân tẩu thoát.
Một lát sau, những người trong công ty phát hiện chị Anh, 32 tuổi.
Là tập vụ của công ty trong tình trạng thoi thóp.
Với nhiều vết đâm.
Đang nằm trong phòng trọ sau nhà máy.
Hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện thị xã La Ghi.
Tuy nhiên chị Anh đã tử vong.
Còn anh Liêm được cấp cứu kịp thời.
Sức khỏe đã ổn định.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Lực lượng chức năng đã triển khai lực lượng truy bắt.
Đến chiều nay 26 tháng 6.
Thì phát hiện vụ việc trên.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Phương Linh.
Ngụ tỉnh Đồng Tháp về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an.
Linh khai nhận mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và từ đầu tháng 6 năm 2021.
Linh thường đến thị xã Cai Lậy.
Tìm đối tượng sử dụng để bán.
Mới đây, Linh tiếp tục tìm đến nhà trọ cho thuê tháng.
An cư để bán cho các đối tượng sử dụng.
Thì bị bắt cùng một túi ni lông chứa ma túy.
Công an thị xã Cai Lệ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can Nguyễn Phương Linh.
Và ra lệnh tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng thời truy tìm các đối tượng mua ma túy của Linh.
Để có biện pháp xử lý.
Tiếp tục mở rộng đấu tranh.
Với chuyên án đấu tranh với tội phạm ma túy giai đoạn 2.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng Lê Anh Dũng, 39 tuổi.
Để điều tra về tội mua bán tàn trữ.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau khi mở rộng chuyên án.
Công an phát hiện Lê Anh Dũng liên quan đến.
Đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Vào cuộc điều tra, trinh sát phát hiện Dũng.
Đang có mặt tại phòng trọ trên đường Trần Nhân Tông.
Khu phố 8 thị trấn Gia Rai.
Huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Nên tiến hành bắt giữ.
Khám xét tại chỗ, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ.
gram ma túy đá, hai viên ma túy thuốc lắc.
Một khẩu súng, một cân điện tử.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ, quyết liệt tấn công.
Trấn áp tội phạm ma túy, góp phần bảo vệ.
Cuộc sống bình yên của người dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Về công tác này trên địa bàn giáp ranh.
Huyện miền núi Tân Phú của tỉnh Đồng Nai.
Ma túy là một trong những nguồn gốc.
Của các loại tội phạm.
Do đó với phương châm cắt ngọn tỉa cành.
Cưa thân, đào gốc trốc rễ.
Công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm ma túy được công an huyện Tân Phú.
Đặc biệt quan tâm.
Để từng bước loại bỏ cá chết trắng ra khỏi địa bàn.
Công an huyện Tân Phú đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động nhân dân tham gia phòng chống tội phạm.
Đồng thời tăng cường nắm tình hình.
Đẩy mạnh công tác điều tra cơ bản.
Rà soát sàng lọc đối với các đối tượng nghi vấn.
Để kịp thời phát hiện ngăn chặn hoạt động mua bán tàn trữ.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Là người nghiện ma túy không nghề nghiệp.
Tôi lên Sài Gòn mua ma túy về.
Để sử dụng và chia lại cho các con nghiện.
Lấy tiền tiêu xài.
Thì bị cơ quan công an bắt.
Sau khi bị bắt tạm giam đây.
Thì tôi thấy hành vi của mình là sai trái.
Xin cơ quan chức năng.
Có sự khoan hồng.
Cho tôi để sớm trở về.
Để hòa nhập lại với cộng đồng.
Bên cạnh công tác phòng ngừa xã hội.
Công an huyện Tân Phú đã triển khai.
Các biện pháp nghiệp vụ quyết liệt đấu tranh.
Với tội phạm ma túy.
kết quả trong sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
và gần một tháng phòng chống ma túy năm hai nghìn hai mươi ba
Công an huyện Tân Phú đã phát hiện.
Triệt phá 18 vụ.
Bắt 98 đối tượng mua bán tàn trữ.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua điều tra, công an huyện đã ra quyết định.
Khởi tố 17 vụ, 39 bị can.
Xứ phạt vi phạm hành chính 14 đối tượng.
Tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuyên truyền đến quần chúng nhân dân.
Tổ dân cư.
Nhất là các em học sinh trong trường.
Trung học và trung học cơ sở.
Để nâng cao ý thức của nhân dân.
Trong công tác phòng chống ma túy.
tăng cường công tác phòng chống ma túy
Thứ hai là tiếp tục thực hiện.
Quy chế phối hợp giáp ranh.
Giữa đơn vị công an Tân Phú.
Và các cái huyện.
Lâm Đồng, Bình Thuận.
Thứ ba là tiếp tục quản lý chặt đối tượng.
Trong đó là rà soát các đối tượng nghiện.
Để có biện pháp quản lý.
Ví dụ như là đưa đi cai nghiện tập trung.
Hoặc là quản lý chặt.
Về các biện pháp đối với đối tượng để triệt phá.
Cũng như là triệt phá các tụ điểm.
Tệ nạn xã hội như là ma túy trên địa bàn.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Là trận tuyến luôn nóng bỏng.
Và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ.
Của lực lượng chức năng.
Người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy tội phạm ma túy mới có thể được ngăn chặn.
Và đẩy lùi ở huyện miền núi Tân Phú.
Thưa quý vị.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của các loại tội phạm.
Đã đặt ra cho lực lượng công an nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Song với tinh thần quyết tâm đấu tranh.
Trấn áp tội phạm và được sự giúp đỡ của nhân dân.
Công an tỉnh Hậu Giang đã lập nên nhiều chiến công xuất sắc.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Sáu điều Bác Hồ dạy và cuộc vận động xây dựng phong cách.
Người công an nhân dân bản lĩnh nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ đã lan tỏa sâu rộng.
Trở thành kim chỉ nam.
Là phương châm được cụ thể hóa bằng hành động thiết thực.
Và là sứ mệnh khi được vinh dự là người chiến sĩ công an nhân dân.
Những cuộc gọi bất ngờ.
Và lên đường đánh án.
Đối mặt với những tên tội phạm ma túy gian ngoa.
Đại úy Lê Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh lại càng bản lĩnh.
Mưu trí và dũng cảm hơn.
Có những lần nằm gai nếm mật.
Hiểm nguy cận kề, cám dỗ bủa vây.
Nhưng do được tôi luyện vững chí.
Đồng chí chưa một lần chùn bước.
Đến nay, Đại úy Lê Minh.
Đã có hơn 10 năm công tác.
Tại phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Với đồng chí, nỗ lực của bản thân thôi.
Vẫn chưa đủ.
Mà còn nằm ở thái độ, tinh thần và lề lối làm việc.
Bản thân tôi.
Và cán bộ chiến sĩ trong đội.
Tiến hành về là họp đội phân công.
Lại nhiệm vụ của từng đồng chí.
Sẽ thực hiện trong tuần.
Thì từng đồng chí căn cứ trên.
Cái nhiệm vụ được phân công đó.
Sẽ tiến hành lên kế hoạch.
Sắp lịch công tác.
Trong tuần mình làm những việc gì, ở đâu.
Và cái cách của mình để làm được.
Cái việc đó, phân công đó là như thế nào.
Các những từng bước.
Để mình làm.
Và căn cứ vào đó hàng ngày chúng ta.
Có lịch rồi, có cái phương hướng, có giải pháp rồi.
Chúng ta sẽ tiến hành để làm kết quả cao nhất.
Tự soi tự sửa.
Đồng chí cũng luôn là.
Lấy 6 điều Bác Hồ dạy để mà.
Làm cái thước đo.
Cho cái bản thân đồng chí.
Để đồng chí tự soi tự sửa.
Và đồng chí cũng là thể hiện.
Nêu cao tính tự phê bình và phê bình.
Đối với đồng chí.
Và trong tập thể của đơn vị.
Từng phụ trách nhiều nhiệm vụ khác nhau.
Nhưng qua 5 năm đảm trách công tác điều tra.
Thiếu tá Đặng Văn Tuân.
Phó đội trưởng đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Châu Thành.
Đã cùng đồng đội tham gia điều tra khám phá hơn.
vụ tệ nạn xã hội và phạm pháp hình sự.
Đề xuất khởi tố nhiều bị can.
Và xử lý hành chính hàng trăm đối tượng.
Từ thực tế cho thấy.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
Bản thân đồng chí Đặng Văn Tuân.
Luôn biết vận dụng hiệu quả lời bác dạy.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Đối với địch phải cương quyết khôn khéo.
Như các đồng chí trong đội.
Là chủ yếu nắm.
Rồi đấu tranh.
Xử lý nghiêm tất cả các loại hành vi vi phạm.
Cũng như các loại đối tượng vi phạm.
Là không làm quan sai.
Cũng như bỏ lọt tội phạm cũng như hành vi vi phạm pháp luật.
Đó là cương quyết, còn về khâu không khéo á.
Thì bản thân.
Chủ động nắm diễn biến tâm lý.
Về cái lý lịch, nhân thân lịch của từng đối tượng.
Từ đó có đề ra cái đối sách.
Biện pháp đấu tranh.
Đối với từng loại đối tượng cụ thể cho phù hợp.
Đã mang lại hiệu quả tốt trong công tác.
Mỗi chuyên án được xác lập.
Là một chiến công không khoan nhượng.
Với các loại tội phạm.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ phải dũng cảm.
Chấp nhận hy sinh và phải có tinh thần thép.
Sự yên bình của mỗi xóm làng.
Những chiến công vang dội.
Luôn ẩn chứa đâu đó.
Sự hy sinh không thể nào đong đếm.
Của người chiến sĩ công an.
Bởi ở các đồng chí.
Biểu tượng sáng ngời về đạo đức cách mạng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn được khắc ghi với tinh thần.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Những phần thưởng kịp thời.
Chính là nguồn động viên.
Để các đồng chí tiếp tục cống hiến.
Chiến đấu với các loại tội phạm.
Lập nhiều chiến công mới.
Mang lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Trong phần tiếp theo.
Siết chặt kiểm soát vận tải liên tỉnh.
Bộ Giao thông Vận tải đã có những chỉ đạo cụ thể.
Bám sát tình hình để ngăn dịch bệnh lây lan.
Chấp nhận những khó khăn nguy hiểm.
Những chiến sĩ áo trắng sẵn sàng lên đường.
Hỗ trợ tâm dịch Bắc Giang.
Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã triệu tập 4 thanh thiếu niên.
Lên cơ quan công an làm việc.
Để làm rõ hành vi ném đá vào các phương tiện.
Khi đang đi trên tuyến đường cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Qua địa phận huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhóm thanh niên gồm Lê Tiến Thịnh.
Lê Trường Giang, Nguyễn Đình Dũng, Kim Thanh Tùng.
đang làm việc để tìm được
Cấp 2 trên địa bàn huyện Tam Dương.
Nhóm này khai nhận do đang được nghỉ hè.
Có nhiều thời gian rảnh rỗi.
Nên vào các trang mạng xã hội xem các video.
Rồi bắt chước và rủ các bạn làm theo.
Đây cũng là lần thứ 6 nhóm thanh niên này.
Thực hiện hành vi ném đá vào các phương tiện.
Trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Ngày 26 tháng 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã nắm được thông tin.
Clip lan truyền về đoàn xe ben.
Chạy tốc độ cao, vượt đèn đỏ.
Trên đại lộ Võ Văn Kiệt.
Và đang phối hợp thu thập clip, nghiên cứu.
Và xác minh các phương tiện có liên quan.
Theo đó, đoàn xe gồm 5 chiếc.
Phóng có lúc tốc độ.
Từ 80 đến 90 km một giờ.
Trên đoạn đường nội thành.
Chỉ cho phép chạy tốc độ tối đa là 60 km một giờ.
Nhiều xe ben dàn hàng.
Ép xe máy, xe hơi khác.
Đồng thời bấm còi liên tục vượt đèn đỏ.
Có lúc một vài xe ben chạy vào.
Làn xe máy để vượt lên.
Đoàn xe dừng lại.
Tại một khu vực công trình xây dựng.
Tại đường Tôn Đức Thắng, quận 1.
Bước đầu phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh đã xác định được.
Một số phương tiện và hành vi vi phạm.
Và sẽ tiến hành mời chủ phương tiện.
Và lái xe để làm rõ vụ việc.
Trong thời gian sớm nhất.
Liên quan đến vụ việc.
Tài xế cho xe ô tô đi ngược chiều.
Vào làn thu phí và táo tợn.
Bẻ gãy barrier để cho xe qua.
Tại trạm thu phí bot Ninh Xuân.
Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đã đến hiện trường xác minh, điều tra làm rõ.
Trước đó khoảng 13 h 15 phút.
Ngày 25 tháng 6.
Trạm thu phí bot Ninh Xuân.
Trên quốc lộ 26.
Đoạn qua thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đang hoạt động bình thường.
Thì xuất hiện một nhóm tài xế điều khiển bốn xe.
Di chuyển ngược chiều vào làn thu phí.
Không dừng số 1 ect.
Hướng đi Đắk Lắc đi Khánh Hòa.
Lúc này mặc dù nhân viên trạm đã giải thích.
Và nhắc nhở nhưng nhóm tài xế.
Vẫn tiếp tục lao xe về phía trước.
Đặc biệt, nhóm tài xế này đã tự ý.
Tháo rỡ barrier, xô đẩy nhân viên của trạm.
Để cho cả đoàn xe cùng nhau vượt qua.
Nghiêm trọng hơn, chiếc xe 47A 32995.
Còn chạy đến cố tình tông vào người nhân viên.
Đang phân làn để ngăn cản việc thu phí.
Theo thống kê của Bộ Giao thông Vận tải.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Hiện có khoảng 54% số lượng xe vận tải hoạt động.
Khoảng 462.000 xe.
Tương đương gần 1 triệu lái xe và phụ xe.
Bộ đã chỉ đạo.
Đôn đốc các cục, tổng cục.
Chuyên ngành đường bộ, hàng không, đường sắt.
Bám sát tình hình dịch bệnh.
Để triển khai các giải pháp giao thông phù hợp.
Theo Bộ Giao thông Vận tải.
Việc quản lý các bến cóc, xe dù gặp nhiều khó khăn.
Cần có giải pháp quyết liệt.
Nhằm kiểm soát việc vận chuyển người và hàng hóa.
Giữa các tỉnh, đặc biệt di chuyển từ các vùng dịch.
Để ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Giữa các địa phương.
Theo đó, tất cả các tỉnh thành phố.
Cần quản lý nghiêm các điểm dừng của xe vận tải.
Bao gồm trạm xăng, trạm nghỉ dọc đường.
Đồng thời tích cực kiểm tra.
Hướng dẫn tập huấn phòng chống dịch.
Và tổ chức xét nghiệm sàng lọc thường xuyên.
Tại những điểm này.
Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị các lực lượng liên quan.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Sử dụng camera hành trình giám sát toàn bộ chuyến đi trên xe.
Hạn chế dịch bệnh lây lan.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong vòng một tháng kể từ khi đi vào hoạt động.
Thì bệnh viện dã chiến số 2.
Tỉnh Bắc Giang đã tiếp đón điều trị.
Khoảng hơn 500 bệnh nhân covid 19.
Chỉ nhìn thấy số liệu này.
Thì cũng đủ để hình dung được áp lực công việc.
Cũng như là những sự vất vả.
Của các y bác sĩ tại đây.
Thấu hiểu những chia sẻ.
Với những áp lực của các y bác sĩ.
Những ngày qua thì hàng trăm y bác sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đã tiếp tục xung phong lên đường.
Chi viện cho bệnh viện giã chiến 2.
Tỉnh Bắc Giang.
Đây là lần thứ hai Bộ Công an chi viện.
Các y bác sĩ cho địa phương này trong một tháng qua.
Hành trang lên đường.
Của các bác sĩ bệnh viện 198.
Và Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an hôm nay.
Ngoài tư trang.
Vật tư y tế hỗ trợ.
Là những cái bắt tay, những lời động viên.
Của các đồng nghiệp.
Lần thứ hai.
xung phong hỗ trợ chống dịch.
Nhưng bác sĩ Nguyễn Anh Đức vẫn không khỏi xúc động.
Tuy là lần thứ hai đi rồi.
Nhưng mà lần trước thì.
Gia đình mình không đến đưa tiễn.
Lần này thì.
Có cháu nhỏ cũng.
Muốn được biết là bố đi chống dịch như thế nào.
Cậu con dậy từ rất sớm.
Hai mẹ con đến bệnh viện.
Và tiện búa đi.
Không tránh khỏi những cái.

Là 121 câu chuyện.
Ai cũng có gia đình riêng.
Công việc riêng.
Nhưng khi Bắc Giang cần.
Họ sẵn sàng gác.
Lại việc riêng.
Để sung phong lên đường.
Vì họ biết.
Hơn lúc nào hết.
Những đồng nghiệp của họ.
Ở Bắc Giang.
Đang phải chịu một áp lực rất lớn.
Khi dịch bệnh covid mười chín.
Đang hoành hành.
Gia đình tôi cũng.
Là một gia đình.
Cũng neo người rất khó khăn.
Nhưng mà vì đây là nhiệm vụ.
Chúng tôi xác định là nhiệm vụ.
Nên chúng tôi luôn luôn sẵn sàng.
Kể cả dù có khó khăn đến đâu.
Hay là neo người như thế nào.
Thì vẫn phải.
Đặt nhiệm vụ của mình lên trên hết.
Làm sao cái dịch này được khống chế.
Trong thời gian tới.
Thì chúng tôi cũng sẽ quyết định.
Là cử một cái đợt thứ hai.
Của cán bộ chiến sĩ.
Bệnh viện 19 tháng 8.
Và cán bộ y tế của Bệnh viện Y học cổ truyền.
Lên hỗ trợ cho tâm dịch Bắc Giang.
Với mong muốn là cùng chung tay.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để làm sao cái đợt dịch này.
Có thể sớm được chấm dứt.
Và khôi phục.
Hoạt động kinh tế cũng như đời sống.
Cho nhân dân của Bắc Giang.
Đoàn y bác sĩ Công an Nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ.
Ở bệnh viện giã chiến số 2.
Nơi điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đông nhất kể từ đầu dịch.
Có những ngày chỉ ngủ vài tiếng.
Có những ca cấp cứu xuyên đêm.
Có những khoảnh khắc mệt mỏi.
Mà chỉ những người chiến đấu trong tâm dịch.
Mới thấu hiểu.
Nhưng không ai lo lắng, băn khoăn hay do dự.
Dịch đến với chúng ta thì.
Nó như là thách thức.
Với một người cán bộ y tế.
Cũng như là giặc đến như thách thức.
Đối với lại lực lượng vũ trang.
Thì chúng ta cùng nhau chiến đấu.
Quyết tâm đoàn kết chiến đấu.
Để cùng nhau chống dịch.
Chúng ta đã thắng 3 đợt rồi.
Đây là đợt thứ tư nặng nề nhất.
Chúng ta càng quyết tâm, càng đoàn kết.
Thì chúng ta sẽ càng chiến thắng sớm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Đồng chí chủ tịch thì cũng đã có văn bản.
Và cũng ghi nhận.
Cũng như đánh giá.
Về và sự cần thiết.
Của y tế Công an Nhân dân.
Hỗ trợ cho Bắc Giang phòng chống dịch.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Thì cũng đã.
Rất là sát sao.
Cũng như là đã.
Đưa ra những yêu cầu.
Đối với y tế Công an Nhân dân trong giai đoạn này.
Ngoài chúng ta làm tốt công tác phòng chống dịch.
Trong lực lượng công an.
Thì chúng ta cũng chung tay cùng với.
Ngành y tế và các tỉnh để tham gia phòng chống dịch.
Hơn một tháng đương đầu với các ca bệnh.
Gần 300 y bác sĩ công an nhân dân.
Cùng các đồng nghiệp.
Đã điều trị khỏi bệnh.
Cho nhiều bệnh nhân mắc covid mười chín.
Để dập tắt dịch.
Giải quyết rứt điểm hậu quả của dịch.
Vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
Nhưng với sự trung sức.
Chung lòng của tất cả mọi người.
Hy vọng dịch bệnh sẽ mau chóng qua đi.
Để trả lại một Bắc Giang bình yên.
Để các y bác sĩ.
Các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Sớm được trở về cùng gia đình.
Quả thực những hình ảnh.
Chiến sĩ áo trắng chia lửa.
Với tâm dịch Bắc Giang.
Khiến chúng ta cảm thấy thực sự ấm lòng.
Trong giai đoạn dịch bệnh.
Đang phức tạp và căng thẳng như hiện nay.
Xin được chúc các chiến sĩ áo trắng.
Sẽ an toàn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để dịch bệnh được đẩy lùi.
Và sớm được trở về với gia đình của mình.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào lúc sáu h sáng mai